Vào sáng ngày 16 tháng 6, Tòa Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra phiên tòa sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Thế Minh cùng 4 đồng phạm về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào khoảng 23 giờ ngày 2 tháng 6 năm 2011, Trần Khánh Tư hẹn Hồ Giang Tín Nghĩa đến nhà để nói chuyện với Nguyễn Thế Minh.
Minh rủ Lý Thành Tài theo cùng. Trong lúc hai bên đang cãi vã về chuyện tiền cá độ bóng đá thì Huỳnh Văn Tài đến.
Tài cũng là người quen biết của Minh và Nghĩa, nên Văn Tài yêu cầu Nghĩa phải trả tiền thua độ cho Khánh Tư. Nghĩa đồng ý và bỏ đi về nhà.
Nhưng sau đó, hai bên đã có nhiều cuộc điện thoại qua lại giữa những đối tượng nêu trên và xảy ra những mâu thuẫn cũng như thách thức.
Một lúc sau, hai nhóm đã hẹn gặp nhau. Minh dẫn theo Lý Tài, Tâm, Đạt và một số thanh niên khác chưa rõ lai lịch, mang theo hung khí là dao, mã tấu, vỏ chai bia đến gặp Nghĩa để đánh nhau.
Riêng Nghĩa cũng đã gọi thêm một số người khác đến. Sau cuộc hỗn chiến, Hồ Giang Tín Nghĩa chết trên đường đến bệnh viện và 5 người khác bị thương là Trần Thanh Tùng, Trần Giang Thông Thái, Phạm Phúc Vân, Võ Văn Tình và Trần Văn Hòa.
Xét hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến tính mạng của người khác, ảnh hưởng xấu đến trật tự, an toàn xã hội, do đó cần phải được xử lý nghiêm minh.
Hội đồng xét xử tuyên Huỳnh Văn Tài 18 năm tù, còn Lý Thành Tài, Cao Phương Tâm, Nguyễn Tấn Đạt 20 năm tù giam.
Riêng đối với Nguyễn Thế Minh, hiện được bắt buộc đưa đi chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Biên Hòa, Đồng Nai. Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra sẽ tiếp tục điều tra và đề nghị xử lý sau.